Vào khoảng 4 giờ sáng nay, một xe container di chuyển trên quốc lộ 1 tới đoạn gần khu du lịch Suối Tiên.
Thuộc quận 9 tp Hcm thì bất ngờ vướng vào gầm cầu bộ hành đang thi công, sau đó kéo sập cây cầu này.
Chiếc xe đầu kéo mang biển kiểm soát 51D 36434 khi đó chở thùng container loại 40 feet chạy trên quốc lộ 1.
Hướng vào trung tâm tp hcm. Lúc đến đoạn quốc lộ 1 trước khu du lịch Suối Tiên, thùng container phía sau.
Bất ngờ bị vướng vào gầm cầu bộ hành rồi kéo sập. Tại hiện trường, một phần công trình với các khối bê tông.
Ngổn ngang bị kéo đổ, đè bẹp thùng container của chiếc xe này. Nhận thông tin, lực lượng chức năng nhanh chóng.
Có mặt điều tiết phân luồng giao thông, xử lý hiện trường. Được biết, dầm bê tông này được lắp đặt vào khuya cùng ngày.
Vụ việc may mắn không gây thương vong về người, nhưng làm giao thông qua khu vực bị phong tỏa nhiều giờ.